Sau đúng một tuần xét xử và nghị án, chiều nay ngày 2 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Đặng Thanh Bình, nguyên Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước và các đồng phạm.
Trước đó, Viện Kiểm sát đã đề nghị phạt ông Đặng Thanh Bình từ 4 đến 5 năm tù, Hà Tấn Phước, Phạm Thế Tuân 30 đến 36 tháng tù, Lê Văn Thanh 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù và Ngô Văn Thanh 24 đến 30 tháng tù.
Tất cả cùng tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cựu Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đặng Thanh Bình và 4 nguyên cán bộ ngân hàng tham gia tổ giám sát Ngân hàng Nhà nước đặt tại Trust Bank.
Tuy nhiên, các bị cáo đã không thực hiện hết nhiệm vụ được giao, không thực hiện đúng phương án tái cơ cấu Trust Bank, không biết rõ năng lực tài chính của Phạm Công Danh, nguyên là chủ tịch ngân hàng VNCB.
Đây chính là nguyên nhân đổ vỡ phương án tái cơ cấu, tạo điều kiện cho Phạm Công Danh biến ngân hàng thành công.
các bị cáo đã không thực hiện hết nhiệm vụ được giao không thực hiện đúng phương án tái cơ cấu tạo điều kiện cho phạm công danh biến ngân hàng thành tựu